Đây là vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực Thành phố Hồ Chí Minh theo dõi chỉ đạo.
Cơ quan điều tra đã khởi tố bị can đối với Bạch Đức Liễu, Chi cục trưởng Chi cục Thú y vùng 6, Lý Hoài Vũ, Chi cục phó, Nguyễn Minh Thành, nhân viên thuộc Chi cục Thú y vùng 6, Trần Trung Nhân, trạm trưởng trạm kiểm dịch động vật cảng Bưu Điện, Nguyễn Văn Trung, kiểm dịch viên trạm kiểm dịch động vật cảng Bưu Điện về tội nhận hối lộ.
Các bị can Trần Nguyên Bình, Đỗ Thủy Nhung bị khởi tố về tội đưa hối lộ, buôn lậu. Các bị can Đặng Minh Đức, Huỳnh Văn Thịnh, Nguyễn Thị Kiều Thi, Trần Thị Thanh Luyến, Nguyễn Thị Hiền cùng bị khởi tố về tội buôn lậu.
Cùng với hành vi đưa và nhận hối lộ, Công an tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với nhóm đối tượng xảy ra từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 12 năm 2021.
Hai mươi hai tại Công ty Cổ phần Đăng kiểm Tây Ninh, Công ty Trách nhiệm Hữu hạn ô tô Tây Ninh, Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Cải tạo xe cơ giới Tây Ninh.
Vào sáng ngày 7 tháng 9, Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với các đơn vị có liên quan đã tiến hành bắt khám xét nơi làm việc và chỗ ở đối với Văn Cao Phong, giám đốc công ty cổ phần đăng kiểm Tây Ninh.
Văn Công Phú, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên ô tô Tây Ninh, Nguyễn Thị Lệ Vân, chủ sở hữu Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên ô tô Tây Ninh.
Về hành vi đưa hối lộ, Ngô Anh Tuấn, đăng kiểm viên phụ trách trung tâm đăng kiểm 7003D.
Lê Bá Phát, đăng kiểm viên Công ty Cổ phần Đăng kiểm Tây Ninh.
Và Nguyễn Phước Vinh, chuyên viên Sở Giao thông Vận tải Tây Ninh về hành vi nhận hối lộ.
Công an tỉnh Tây Ninh đã thu giữ nhiều tài liệu, sổ sách, thiết bị có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Phí Đức Vui, Chủ tịch UBND xã Đông Á, huyện Đông Hưng.
Về hành vi vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và Lê Văn Lui, công chức địa chính nông nghiệp, xây dựng và môi trường xã Đông Á.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo điều tra, với vai trò là Chủ tịch UBND xã Đông Á, Vui đã chỉ đạo kế toán UBND xã.
Bỏ ngoài hệ thống sổ sách kế toán số tiền hơn một.
Đến nay qua điều tra xác định trong số tiền trên, Phí Đức Vui đã nhiều lần chỉ đạo kế toán.
Chi không đúng quy định, gây thiệt hại số tiền hơn 700 triệu đồng. Ngoài ra, trong các tháng 11 năm
2021 và tháng 6 năm 2022, Phí Đức Vui đã cùng với Lê Văn Luy lập khống chứng từ để rút tiền từ ngân sách của Ủy ban nhân dân xã Đông Á, gây thiệt hại số tiền hơn 20 triệu đồng. 8 năm tù là bản án mà Tòa Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt đối với bị cáo Võ Minh Hiếu về tội giết người. Nạn nhân trong vụ án này là anh Võ Văn Tín. Theo cáo trạng, vào chiều ngày 30 tháng 4 năm 2022, do nghi ngờ anh Võ Văn Tín ở cạnh nhà Hiếu lấy trộm điện thoại di

tám năm tù là bản án mà tntqh
Bỏ đói trong nhiều ngày. Sau nhiều ngày bị giam giữ, người đàn ông trên đã bỏ trốn và liên hệ với gia đình.
Để đến công an tỉnh Bạc Liêu trình báo.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã giải cứu người đàn ông và đưa trở về tỉnh Bạc Liêu an toàn.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 h.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo.